Theo số liệu Tổng cục Hải quan, đến hết tháng 11 năm 2018, Việt Nam chi nhập khẩu lớn nhất từ Trung Quốc là nhóm hàng máy móc, thiết bị dụng cụ phụ tùng đạt 10,92 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 10%.
Hết tháng 11, cả nước nhập khẩu nhóm hàng máy móc thiết bị dụng cụ phụ tùng đạt 30,66 tỷ usd.
Không chỉ chi nhập máy móc dẫn đầu từ Trung Quốc, nhiều nhóm hàng trong nhóm các mặt hàng nhập khẩu tăng trong năm cũng chiếm phần lớn từ thị trường Trung Quốc.
Cụ thể nhóm hàng điện thoại và các linh kiện, Hàn Quốc và Trung Quốc hiện là hai thị trường cung cấp chính của Việt Nam, đạt 14,41 tỷ đô la Mỹ, chiếm hơn 93% tổng kim ngạch mặt hàng này của cả nước.
Trong đó Trung Quốc là 7,82 tỷ usd và Hàn Quốc là 5,61 tỷ usd.
Hay nhóm hàng nguyên phụ liệu dệt may, da giày gồm bông, xơ sợi dệt, vải các loại, nguyên phụ liệu dệt may, da giày nhập khẩu đạt gần 22 tỷ đô la Mỹ, tăng 14.
Trong đó Trung Quốc vẫn là nhà cung cấp lớn nhất.
Với 9,65 tỷ đô la Mỹ, tăng 18.